Mỹ tiếp tục hỗ trợ quân sự 2 tỷ đô la Mỹ dành cho các lực lượng Ukraine.
Khoản hỗ trợ này được Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken công bố trong cuộc họp báo chung.
Với người đồng cấp Ukraine Dmytro Kuleba diễn ra tại thủ đô Kiev.
Nhân chuyến thăm của nhà ngoại giao Mỹ tới Ukraine.
Đây là một phần trong gói hỗ trợ 61 tỷ đô la Mỹ mà Washington đã thông qua cách đây vài tuần.
Sau nhiều tháng tranh luận tại Quốc hội Mỹ.
Cụ thể là 1,6 tỷ đô la Mỹ có được từ dự luật hỗ trợ bổ sung đã được Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Ký hồi tháng trước và 400 triệu đô la Mỹ còn lại từ khoản hỗ trợ tài chính quân sự.
Cho nước ngoài hiện chưa được phân bổ.
Ông Blinken nêu rõ, mục tiêu của gói hỗ trợ là cung cấp vũ khí cũng như đầu tư cho cơ sở hạ tầng.
Ukraine và giúp nước này mua thiết bị quân sự từ các nước khác, không chỉ từ Mỹ.
Cũng theo Ngoại trưởng Blinken, Mỹ đang tìm cách đẩy nhanh việc vận chuyển thêm vũ khí.
Và đạn dược cho Ukraine trong bối cảnh một đợt tấn công trên bộ mới của Nga.
Ở khu vực Đông Bắc.